Dương và chúc mừng những thành quả tích cực trên các mặt phát triển kinh tế, văn hóa xã hội mà cấp ủy chính quyền, Mặt trận Tổ quốc và cộng đồng dân cư xã nhà đã đạt được trong năm qua. Là xã miền núi, nhưng các đồng chí và bà con đã hoàn thành các tiêu chí về nông thôn mới và đã được công nhận là xã đạt chuẩn nông thôn mới từ năm 2015. Đây chính là nhờ cái sức mạnh đại đoàn kết toàn dân, cái sự tham gia của các ngành các cấp, của đông đảo các tầng lớp nhân dân dưới sự lãnh đạo của Đảng và Nhà nước. Tôi mới đi một đoạn của xã nhà thôi, tôi thấy là không kém gì là thành phố cả. Thấy rõ ràng là mình phát triển rất tốt. Rồi vấn đề y tế, vấn đề giáo dục, rồi các cái phong trào khuyến học, khuyến tài, tất cả những cái đó các đồng chí làm rất tốt. Tôi không nhắc lại. Đấy. Tôi bày tỏ cái sự vui mừng trước những thành tựu nhiều mặt của xã nhà đã đạt được. Và một lần nữa thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước xin chúc mừng và xin được chia vui cùng với Đảng bộ, nhân dân các dân tộc xã nhà về những thành tựu các đồng chí đã đạt được trong cái thời gian vừa qua. Để phát huy những kết quả thành tích đạt được trong thời gian qua, Chủ tịch nước yêu cầu cấp ủy chính quyền, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Bắc Giang nói chung, xã Tân Hưng nói riêng.
Chúng tôi sẽ đào tạo theo hai hình thức để phục vụ và đội ngũ nhân viên phục vụ trong lĩnh vực y tế phải nắm rõ được nội dung công việc của mình, đảm bảo được vấn đề thủ tục chính xác, đảm bảo yếu tố nhanh và thuận lợi, tức là đơn giản hóa để mang lại dịch vụ cho khách hàng một cách tốt nhất, thì chúng tôi sẽ kết hợp với VGIIC, đôi bên cùng nỗ lực để phổ cập quy trình cũng như thủ tục. Hiện Nhật Bản đang đầu tư vào du lịch với mục tiêu đến năm 2020, lượng khách du lịch sẽ tăng từ 20 triệu lượt người lên 40 triệu lượt. Với lượng khách du lịch dự kiến tăng lớn như vậy, các dịch vụ như vận chuyển, du lịch kết hợp, khám chữa bệnh sẽ tăng rất mạnh, tạo nhiều cơ hội cho các doanh nghiệp đầu tư vào thị trường này. Chúng tôi là muốn trở thành một cái cầu nối để kết nối giữa các tổ chức y tế của Nhật Bản.
Với các bệnh viện trong nước để đưa các công nghệ y học tiên tiến của Nhật Bản.
Để áp dụng ngay tại trong nước, giúp cho những bệnh nhân mà không có đủ điều kiện kinh tế.
Để sang Nhật khám bệnh và chữa bệnh mà có thể được tiếp nhận khám và điều trị bệnh.
Ngay tại trong nước Việt Nam.
Trước mắt thì để thực hiện dễ dàng cho các bệnh nhân trong cái thời gian mà chưa áp dụng được cái điều đó.
Thì công ty chúng tôi đầu năm 2017 vừa qua cũng đã mở văn phòng đại diện tại thành phố Hồ Chí Minh.
Và sắp tới thì có dự định là mở văn phòng ở tại một số tỉnh thành trên cả nước.
Để tiện cho bệnh nhân có thể liên lạc mà không phải đến tận văn phòng của chúng tôi tại Hà Nội.
Theo Cục Đầu tư nước ngoài, Bộ Kế hoạch và Đầu tư, hiện đã có hơn 40 dự án của doanh nghiệp.
Trong nước đầu tư sang Nhật Bản.
Với tổng vốn đầu tư là gần 10 triệu đô la Mỹ. Số vốn đầu tư khiêm tốn này là do các dự án đầu tư.
Của doanh nghiệp Việt Nam sang Nhật Bản là trong lĩnh vực công nghệ thông tin.
Truyền thông, dịch vụ nên quy mô vốn không lớn.
Mặc dù thị trường Nhật Bản nổi tiếng khó tính, nhưng một khi đã được chấp nhận.
Sản phẩm dịch vụ của nhà đầu tư tại thị trường này sẽ vững chắc đi lên.
Đây là khẳng định của hầu hết các chuyên gia và doanh nghiệp có kinh nghiệm.
Như vậy, nếu như một doanh nghiệp đã đầu tư thành công ở Nhật Bản.
Thì sẽ đủ sức cạnh tranh ở bất cứ thị trường nào khác.
Đây có thể coi như là một phép thử khó nhưng lại rất hiệu quả.
Hiện nay giá cá tra tại nhiều tỉnh đồng bằng sông Cửu Long đang liên tục tăng.
Bảo đảm cho người dân có lãi từ 4.000 đến 6.000 đồng một kg.
Tuy nhiên, lượng cá không còn nhiều vì người dân đã bỏ ao do thua lỗ nhiều năm trước đây.
Hiện cá tra có trọng lượng dưới 1 kg đang được thu mua với giá từ 27 đồng.
Đến 28 đồng một kg, là một trong các mức giá cao kỷ lục từ trước đến nay.
Đem lại lợi nhuận cao cho người nuôi.
Tuy nhiên, sản lượng cá tra đến kỳ thu hoạch không có nhiều.
Là một trong những nguyên nhân khiến giá cá tra có thể tiếp tục tăng.
Ngoài ra, từ nay đến cuối năm, nhu cầu cá tra tại nhiều quốc gia sẽ lên cao.
Để phục vụ cho Giáng sinh và Tết Dương lịch.
Nên sản lượng cá tra xuất khẩu sẽ tăng cả về số lượng và giá trị.
Các doanh nghiệp hiện đang đẩy mạnh thu mua cá nguyên liệu trong dân.
tuy nhiên hiệp hội chế biến xuất khẩu
Biến xuất khẩu thủy sản khuyến cáo người dân nên thận trọng trong việc mở rộng diện tích.
Để tránh dư thừa sản lượng dẫn đến rớt giá trong tương lai.
Thưa quý vị, thời gian gần đây, người dân khu vực thôn Tổng Cổ.
Xã Yên Đĩnh, huyện Chợ Mới, tỉnh Bắc Kạn phản ánh xuất hiện tình trạng đổ chất thải trái phép.
Liên tục xảy ra trên tuyến đường Thái Nguyên chợ Mới.
Các xe chở chất thải chủ yếu là từ các.
Địa phương khác vận chuyển về đây rồi lén lút đổ thải.
Điều này không chỉ gây ô nhiễm môi trường mà còn ảnh hưởng đến người dân sinh sống xung quanh.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Theo người dân địa phương, tình trạng đổ chất thải công nghiệp có nguy cơ độc hại xuống địa bàn.
Xã Yên Đĩnh diễn ra từ đầu tháng 11 với 6 điểm đổ thải dọc đường Thái Nguyên Chợ Mới.
Với khối lượng khoảng hơn 100 mét khối, các đối tượng thường vận chuyển lén lút vào ban đêm.
Nên rất khó phát hiện và ngăn chặn.
Tình trạng này đã ảnh hưởng không nhỏ đến cuộc sống sinh hoạt của các hộ dân sống xung quanh. Gọi là tầm 12 giờ đến 1 giờ sáng là xả thải.
Xả thải ra là rất là khó chịu, rác thải thì rác thải của công nghiệp, nên là nguồn nước ở bên dưới là ảnh hưởng trực tiếp luôn. Sau nhiều ngày theo dõi, sáng ngày 13 tháng 11, cơ quan chức năng đã phát hiện một xe tải.
Đang tiến hành đổ trộm chất thải công nghiệp tại tuyến đường Thái Nguyên Chợ Mới.
Đoạn qua thôn Tổng Cổ, xã Yên Đĩnh.
Sau khi mà phát hiện cái việc đổ thải của các chủ phương tiện xe đổ trên địa bàn.
Thì cũng đã có cái báo cáo lên Sở Tài nguyên Môi trường.
Trong khi chờ các cơ quan chức năng và khám nghiệm hiện trường, lấy mẫu phân tích.
Thì mức độ vi phạm đâu thì chúng tôi sẽ xử đến đó.
Làm việc với cơ quan công an, lái xe đã khai mang chất thải từ một công ty.
Ở Bắc Giang về đây để.
Hiện cơ quan chức năng của huyện Chợ Mới đang phối hợp với phòng cảnh sát môi trường.
Sở Tài nguyên Môi trường tiến hành lấy mẫu chất thải để phân tích thành phần độc hại.
Trong phần tin quốc tế, động đất ở biên giới Iran-Iraq, con số thương vong tăng tới gần 7.000 người.
Nhật Bản kêu gọi ASEAN hợp tác đẩy mạnh trật tự tự do và cởi mở.
Theo thông tin mới nhất do truyền hình quốc gia Iran đưa tin, tối qua, số người thương vong trong thảm họa động đất.
Tại khu vực biên giới giữa nước này với Iraq đã lên tới gần 7.000 người, trong đó có ít nhất 395 người Iran thiệt mạng.
Con số này được dự báo sẽ tiếp tục tăng do nhiều khu vực vẫn bị cô lập, khiến cho hoạt động cứu nạn và cứu hộ gặp nhiều hạn chế.
Trận động đất mạnh 7,3 độ Richter xảy ra vào.
trận động đất mạnh bảy ba độ richter xảy ra vào hai mươi một giờ mười tám phút ngày mười hai tháng mười một theo giờ địa phương tức một giờ mười tám phút sáng ngày mười ba tháng mười một theo giờ việt nam
Với tâm chấn ở độ sâu 25 km, cách thị trấn Halabja miền đông Iraq, gần biên giới phía đông bắc Iran 30 km.
Trong đó, tỉnh Kermanshah ở phía tây Iran nằm ở biên giới giữa nước này và Iraq là địa phương chịu thiệt hại nặng nề nhất khi có hơn 20 ngôi làng bị hủy hoại.
Cắt đứt nguồn điện và nước sinh hoạt của người dân nơi đây.
Trong khi đó, hệ thống đường xá tại khu vực chịu ảnh hưởng của động đất cũng bị hư hại nghiêm trọng, hạn chế nỗ lực của lực lượng cứu hộ trong việc tiếp cận khu vực vùng sâu vùng xa.
Hiện tại, các đội cứu trợ khẩn cấp mang theo nhu yếu phẩm cơ bản đã được triển khai tới vùng bị nạn để hỗ trợ người dân khắc phục hậu quả của thảm họa động đất.
Hôm qua, Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe và những người đồng cấp của Hiệp Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN đã tổ chức hội nghị thường niên Nhật Bản ASEAN ở Manila, Philippines.
Tại đây, ông Abe cho rằng Nhật Bản và ASEAN cần dẫn dắt sự phát triển của một trật tự quốc tế tự do và cởi mở.
Phát biểu khi bắt đầu phiên họp, Thủ tướng Abe nêu rõ ASEAN đang trở thành một nhân tố chính trên thế giới, trong đó dân chủ, nguyên tắc luật pháp và các nền kinh tế thị trường đã ổn định.
Điều quan trọng là mở rộng sự thành công của ASEAN sang toàn bộ khu vực Ấn Độ Thái Bình Dương nhằm làm nổi bật tiềm năng của khu vực này.

Ra, nhà lãnh đạo Nhật Bản đã nhấn mạnh thông điệp tự do và cởi mở của việc phối hợp với ASEAN, qua đó phản ánh mong muốn của ông trong việc khẳng định một chỗ đứng của Nhật Bản.
Vào cuối ngày, ông Abe và các lãnh đạo của năm quốc gia vùng Mekong, bao gồm Campuchia, Lào, Myanmar, Thái Lan và Việt Nam, đã thảo luận về những đóng góp đang được Nhật Bản tiến hành đối với sự phát triển của khu vực này.
Theo Bộ Ngoại giao Nhật Bản, lãnh đạo các nước vùng sông Mekong đã lên tiếng ủng hộ những sáng kiến nhằm cải thiện sự liên kết trong khu vực, một phần trong chiến lược Ấn Độ-Thái Bình Dương tự do và cởi mở.
Bên lề hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 31 tại Manila, Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in và Tổng thống Philippines Rodrigo Duterte đã có cuộc hội đàm. Trong đó, Tổng thống Moon Jae-in bày tỏ mong muốn tăng cường quan hệ với Philippines.
Về phần mình, Tổng thống Duterte cam kết hợp tác và ủng hộ Seoul trong các nỗ lực tìm kiếm giải pháp hòa bình cho tình hình căng thẳng trên bán đảo Triều Tiên hiện nay.
Tổng thống Philippines cam kết ủng hộ tầm nhìn về cộng đồng ASEAN Hàn Quốc được Tổng thống Moon Jae-in công bố trong cuộc họp cấp cao giữa ASEAN Hàn Quốc cùng ngày.
Hai nhà lãnh đạo đồng thời cam kết thúc đẩy bảo đảm an toàn cho công dân của hai nước.
Đến đây chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân cũng đã kết thúc. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.